Trước tình trạng nhiều lái xe sử dụng giấy luồng xanh, xét nghiệm giả để qua các chốt kiểm soát.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa yêu cầu các doanh nghiệp vận tải, bến xe, trung tâm quản lý.
Không bố trí tài xế chưa có xét nghiệm covid mười chín điều khiển xe.
Trong quá trình hoạt động vận chuyển hàng hóa, đơn vị vận tải là chủ phương tiện phải có trách nhiệm theo dõi.
Giám sát hoạt động của phương tiện, đảm bảo toàn bộ người trên phương tiện phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính.
Với covid mười chín theo phương pháp PCR hoặc test nhanh kháng nguyên còn hiệu lực, khai báo y tế trong suốt hành trình.
Yêu cầu người trên phương tiện khi chuẩn bị hết thời hạn của giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Phải đến ngay cơ sở y tế gần nhất hoặc đến các chốt kiểm soát dịch bệnh trên hành trình để thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Cùng với đó là đảm bảo việc thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K, lái xe và người đi theo xe phải hạn chế tối thiểu.
Việc tiếp xúc với người khác trước, trong và sau quá trình vận chuyển.